Nhằm tạo sân chơi bổ ích, rèn luyện sức khỏe cho cán bộ nhân viên của các doanh nghiệp.
Ngày hôm qua, Hiệp hội Doanh nghiệp Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức khai mạc Huba Football Tona Cup 2015.
Với sự tham dự của 64 đội bóng đến từ các doanh nghiệp, cơ quan ban ngành ở thành phố Hồ Chí Minh.
Đội chia thành 16 bảng thi đấu vòng tròn một lượt, mỗi bảng chọn hai đội có thành tích cao nhất vào thi đấu vòng 32 đội.
Trận chung kết sẽ diễn ra vào ngày 16 tháng 12, tổng giải thưởng là 85 triệu đồng.
Giải bóng đá nhằm góp phần tạo sân chơi vui khỏe lành mạnh cho người lao động.
Nâng cao hiệu quả trong công tác rèn luyện thể chất, tinh thần đoàn kết.
Góp phần làm phong phú thêm đời sống tinh thần của người lao động.
Kết nối các doanh nghiệp và giúp quảng bá thương hiệu cho các doanh nghiệp tại thành phố Hồ Chí Minh.

trận chung kết sẽ diễn ra vào ngày mười sáu tháng mười hai tổng giải thưởng là tám mươi năm triệu đồng